Vụ việc bảo quản bức tranh Vườn Xuân Trung Nam Bắc của cố danh họa Nguyễn Gia Trí tại Bảo tàng Mỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đơn vị này giao việc bảo quản một bảo vật quốc gia cho một người thợ sửa sơn mài.
Vì không có chuyên môn, người bảo quản đã can thiệp quá mức bề mặt tranh khiến bức tranh bị hư hại nặng nề.
Tôi nghĩ rằng tất cả những cái mà đã được nhà nước công nhận là bảo vật quốc gia.
Mà đã là bảo vật quốc gia phải có quy chế bảo vệ riêng.
Mà đã là bảo vật quốc gia thì nó phải cao một bậc.
Vì vậy cho nên cần phải có quy chế để đặt thành cái khuôn mẫu chứ không phải là tùy tiện.
Nếu chúng ta có cái quy trình để làm việc này thì chúng ta phải có biện pháp.
Nếu làm hỏng thì như thế nào, kể cả những người đề cử.
Những người đề cử ấy phải có trách nhiệm chứ không phải là anh vô can.
Theo quy định của luật di sản, những bảo vật quốc gia sau khi được công nhận đi liền với chế độ bảo quản đặc biệt.
Do đó, điều kiện cần và đủ ở nơi được giao trọng trách lưu giữ cần phải được bảo vệ đúng cách.
Thế nhưng dường như sau niềm vui vinh danh, nhiều bảo vật đã không được ứng xử đúng đắn.
Xứng đáng với vị trí, tầm vóc của một bảo vật quốc gia.
Xin kính chào quý khán giả của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
tính cho ấn đầu năm hai nghìn mười chín
Qua 7 lần công nhận theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Việt Nam chúng ta đã sở hữu 164 hiện vật, nhóm hiện vật được tôn vinh là bảo vật quốc gia.
Tuy nhiên, trên thực tế thì ứng xử với các bảo vật quốc gia này cũng đang còn có rất nhiều bất cập.
Mà người ta thấy rõ nhất là có rất nhiều trường hợp can thiệp thô bạo vào hiện vật khiến cho dư luận khá bất bình.
Và trường hợp gần đây nhất chính là trường hợp can thiệp vào bức tranh Vườn Xuân.

Đây cũng chính là điều mà chúng tôi sẽ trao đổi tìm hiểu trong chương trình ngày hôm nay.
Một cách cụ thể hơn với sự tham gia của các vị khách mà chúng tôi đã mời tới trường quay.

Vị khách thứ nhất có mặt trong cuộc trao đổi hôm nay là một chuyên gia về sơn mài, họa sĩ Lý Trực Sơn.
Và vị khách thứ hai có mặt trong cuộc trao đổi của Góc nhìn văn hóa ngày hôm nay.
Là họa sĩ Lưu Xuân Đoàn, Phó Chủ tịch Thường trực của Hội Mỹ thuật Việt Nam.
Chúng ta đi vào trường hợp cụ thể bảo vật quốc gia mà ta đang nói tới ở đây.
Tức là bức tranh sơn mài của cố họa sĩ Nguyễn Gia Trí, bức Vườn Xuân Trung Nam Bắc ấy.
Thì như chúng ta đều biết, trên công luận, trên báo chí, trên mạng xã hội.
Bức tranh này đang ở trong tình trạng hỏng.
Với tư cách là những người mà trong nghề, những người quan tâm rất là sát sao đến cái việc này.
Thì các vị có thể cho biết là tại sao nó hỏng?
Và cái mức độ hỏng ấy, cho đến thời điểm này nó ở mức độ nào?
Còn có khả năng sửa chữa được, cứu vãn được hay không?
Có thể nói cái năm 91 là một cái năm, là một cái sự kiện hết sức quan trọng của giới mỹ thuật Việt Nam.
Đấy là Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có một con mắt xanh.
Mua Vườn Xuân Trung Nam Bắc của họa sĩ Nguyễn Gia Trí.
Thì tôi cho rằng là trong cái thời điểm mà chúng ta vừa mở cửa.
Thì cái đời sống mỹ thuật đang có những cái xu hướng hội nhập ra bên ngoài.
Nhưng mà cái giá tranh ở trong nước còn rất thấp.
Thì đây là một cái đột phá lớn về cái giá.
Bởi vì khi mà một tác phẩm có giá trị được khẳng định.
Thì ta thấy rằng là rõ ràng cái đột phá này hết sức quan trọng.
Cho cái xu thế phát triển của nền mỹ thuật hiện đại Việt Nam.
Thế nhưng mà gần đây khi tác phẩm đã được Ủy ban nhân dân.
Trao cho Bảo tàng Mỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh giữ gìn.
Thì tôi cho rằng lâu nay cái hệ thống mà để bảo quản, lưu giữ tác phẩm.
Còn đang là một cái khó khăn lớn.
Cái điều của chúng ta cần phải tìm hiểu là.
Ai đề xuất cái việc tác phẩm của Nguyễn Gia Trí phải được làm vệ sinh?
Ai đề xuất ạ?
Không biết khi mà cái đề nghị mà của Bảo tàng Mỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh ấy,
Lên Sở Văn hóa Thể thao của thành phố Hồ Chí Minh.
Mà được sở chấp thuận cho là bắt đầu từ đây cái lộ trình.
Để làm hỏng đi chứ không phải để làm đẹp lên, tốt lên.
Hoặc là giữ nguyên những cái giá trị ban đầu của tác phẩm.
Thì đã bị cái người mà được giao việc làm hỏng.
Độ tổn hại thì phải nói như thế này.
Cái bề mặt thì gần như là mất đi hoàn toàn.
Cái màu thời gian trên tác phẩm của họa sĩ Nguyễn Gia Trí.
Mà chúng ta biết cái sơn mài Nguyễn Gia Trí là.
Nó có cái vẻ đẹp cổ kính, sang nhã và lộng lẫy của sơn mài hiện đại.
Có thể nói là ông là cái người đẩy.
Cái giá trị của nghệ thuật, của hội họa sơn mài Việt Nam lên đến đỉnh cao.
Bởi vậy bây giờ nhìn những cái lớp vàng.
Bị mài đi.
Nhìn cái lớp son nó không còn là cái âm u, cái sâu thẳm của cái sắc son cổ nữa.
Và đặc biệt tôi nói rằng là cái bí ẩn của vỏ trứng trong tranh Nguyễn Gia Trí.
Thì bây giờ thành zero.
Nếu trước đây chúng ta thấy rằng là những cái lớp vỏ trứng được ông xử lý.
Hết sức tinh tế, khó mà học được.
Tức là cái độ trong sâu của cái vỏ trứng, của sắc trắng của vỏ trứng.
Thì bây giờ sau một cái lượt mà khi mà họ dùng cái giấy lắp.
Họ mài và họ rửa.
Bằng nước rửa chén và rồi lại bằng cả bột chu nữa chẳng hạn.
Thì gần như bây giờ nó thành vôi.
Cái sắc trắng này là màu trắng vôi.
Nó không còn cái độ thăm thẳm.
Trong veo của vỏ trứng trước đây của tranh Nguyễn Gia Trí.
Bởi vậy tôi nghĩ rằng là bề mặt là một cái câu chuyện.
Nhưng nó tổn hại hơn.
Tức là cái hồn cốt của bức họa gần như bây giờ.
Tiếp tục gióng lên một hồi chuông cảnh tỉnh nữa.
Đối với những cơ quan đang phải có cái trách nhiệm bảo vệ những bảo vật quốc gia.
Đồng chí là cái người mà có cái học thuật theo kiểu Tây phương tốt nhất trong các ông họa sĩ Đông Dương.
Tức là cái khả năng etude, khả năng vẽ hình họa của ông rất là cao.
Khả năng vẽ đất sành của ông rất là giỏi.
Ông có một cái lối vẽ, một cái thứ Baroque.
Có cái tính vặn xoắn của cái baroque.
Nhưng mà nó lại rất chi là romantic, rất chi là nên thơ.
Nếu mà lột cái vỏ ngoài đi thì ông rất là Tây.
Thế nhưng ông có một cái điểm mà tôi đánh giá rất là lạ.
Thường, tức là ông ấy giống như ông phủ lên tranh của ông được.
Một cái lớp thủy mặc.
Đấy là một cái điều mà rất là đặc biệt của Nguyễn Gia Trí.
Chính cái lớp ngoài ấy, nó cực kỳ tinh tế và nó ẩn hiện.
Chỗ này tự nhiên lại lên, chỗ kia tự nhiên lại xuống.
Và cái cách mà nó gọi là làm cho nó cân bằng.
Và cách làm cho nó trầm bổng thế nào đó.
Thì phải nói là nó vô cùng điêu luyện và kỳ bí.
Cái cốt thì còn như anh Đoàn vừa nói.
Tức là cái phần đặc sắc, tức là gọi là cái áo thì mặc.
Thế là mất.
Thế nhưng mà tôi cũng phải nói một điều thế này nữa.
Tức là trong cái chuyên môn của sơn mài ấy.
Trong thực tế, sơn mài là một cái chất liệu vững bền.
Tuy nhiên có một số yếu tố không vững bền ở đó.
Ví dụ như là bạc.
Ví dụ như là cái vàng nó quá mỏng.
Với thời gian nó cũng giảm đi.
Với cách vẽ quá tinh tế của ông Chí.
Thì bất cứ một cái can thiệp nào vào đấy.
Nó cũng làm hỏng đi rất là nhiều.
Cho nên đôi khi có thể là cái cảm quan ngớ ngẩn ở đấy.
Của cái người chịu trách nhiệm.
Người ta cứ trông thấy nó sẫm sẫm đi.
Thì người ta bảo là thế thì bẩn.
Phải lau chùi nhưng nó không phải những cái sàn nhà cứ lôi thôi lại lau.
Đấy là một cái dở.
Cũng phải nói thật là tranh ông Chí.
Ngay cả khi mà bạc nó bị xuống màu như thế.
Nó vẫn đẹp.
Vì nó đẹp ở trong cái tổng thể.
Và đôi khi là nhờ cái sự xuống màu của bạc.
Mà nó lại có được những cái hiệu quả.
Ngay chính tác giả cũng không lường được.
Thế thì cái bức tranh của ông Chí.
Đã bị bộc lộ hết cái phần.
Kính dán bị mài mất rồi.
Phá như thế rồi.
Nếu như không có một phương pháp nào đấy.
Để ít nhất là giữ được.
Cái tình trạng bây giờ thì bức tranh sẽ tiếp tục đi xuống.
Đấy là vấn đề của sơn mài.
Và ông Chí là ông ấy vẽ là.
Chắc chắn là cái phần bạc.
Nó lẫn lộn vào trong tất cả các cấu trúc của tranh.
Trong toàn bộ cái bố cục đấy là rất nhiều.
Khi mất cái lớp bảo vệ của cánh gián.
Tức là can thiệp quá mức của bột chu và của giấy giáp.
Thì nó sẽ xuống tiếp.
Chúng ta cũng không thể nào nói rằng là.
Thôi bây giờ bức tranh như thế thà rằng cứ giữ như thế.
Nếu giữ như thế nó sẽ xuống cấp cực nhanh.
Và nó sẽ lại đen chuỗi.
Một lúc nào đấy chúng ta sẽ không biết đấy là vẽ cái gì nữa.
Trước sự việc bức tranh sơn mài.
Vườn Xuân Trung Nam Bắc của cố danh họa.
Nguyễn Gia Trí bị hư hỏng nặng.
Khiến nhiều người trong giới tỏ ra bức xúc.
Và đặt câu hỏi về cơ chế.
Quản lý bảo quản những tác phẩm.
Được xếp hạng bảo vật quốc gia hiện nay.
Bởi lẽ không ai muốn tác phẩm.
Bảo vật quốc gia bị đối xử.
Thiếu trách nhiệm như thế.
Cái việc cử cán bộ để công tác.
Trong những công tác chuyên môn.
Mà không phải chỉ có mỹ thuật đâu.
Mà rất nhiều ngành, rất nhiều những cái cơ sở khác.
Người ta chỉ chú ý tới hồng.
Nhưng cái hồng mà không có chuyên.
Thì không thể cứu được.
Những cái tài sản vô giá.
Thì đó là một điều đáng tiếc.
Đấy là cấp độ của thành phố Hồ Chí Minh.
Không có nghĩa là kỷ luật.
Vì chúng ta chưa có chế tài để kỷ luật.
Vì thế cho nên không đặt vấn đề.
Và tôi cũng không muốn nói tới vấn đề đó.
Nhưng nếu chúng ta có chế tài.
Đáng lý phải kỷ luật.
Vì anh vô trách nhiệm.
Thành phố Hồ Chí Minh làm hỏng.
Cái tác phẩm Vườn Sông Xuân Nam Bắc của.
Nguyên Nhân Sĩ.
Thì đấy là một cái tổn thất rất lớn.
Mà cái này theo tôi là phải có một cái.
Quy trách nhiệm.
Tại sao không mời chuyên gia giỏi?
Tại sao không thành lập hội đồng?
Để mà thẩm định.
Trước khi cho đi tu bổ lại.
Coi vệ sinh nào.
Theo tôi đây là một cuộc hết sức tùy tiện.
Của ban lãnh đạo.
Của các chuyên gia.
Cho nên tranh nó hỏng.
Mà bây giờ cái danh ấy nhá.
Thì không bao giờ còn trở lại như cũ được.
Vì nó mài nó đi rồi.
Nếu chạm vào sơn mài một chỗ.
Thì sửa lại toàn bộ.
Một mảng son ở trên.
mà bị hỏng
sửa lại toàn bộ cái nền
Hỏng, sửa lại toàn bộ cái này.
Đã làm toàn bộ một cái tranh mới.
Thế tranh thầy Nguyễn Gia Trí.
Bây giờ sửa lại thì làm sao mà sửa được.
Cũng theo họa sĩ Đoàn Văn Nguyên.
Thì việc vệ sinh tác phẩm.
Sau một thời gian trưng bày là cần thiết.
Tuy nhiên, đối với một bảo vật quốc gia.
Cần có một đề án kế hoạch trùng tu.
Vệ sinh tác phẩm.
Với các nội dung và giải pháp.
Thực hiện được thông qua.
Bởi một hội đồng khoa học.
Gồm các chuyên gia về mỹ thuật, bảo tàng.
Nếu cái người.
Cái người quản lý.
Ở bảo tàng ấy.
Có nghề về sơn mài.
Nếu không hỏi thì hỏi chuyên gia.
10 năm một lần.
Thì anh phải.
Để tu bổ nó.
Từ bỏ không phải đứng nữa mày.
Tu bổ không có đưa nó mà cọ nó đi.
Tu bổ mời chuyên gia đến.
Người ta mách cho cách như nào thu.

làm thế nào để có thể bảo vệ một cách tốt nhất những cái mà ta gọi là
Làm thế nào để có thể bảo vệ một cách tốt nhất những cái mà ta gọi là bảo vật quốc gia?
Thì tôi muốn trở lại một chút nữa với cái trường hợp của bức tranh Vườn Xuân Trung Nam Bắc.
Qua những cái lộn xộn vừa rồi.
Thì nhận thấy rằng.
Người ta bộc lộ cái niềm đau xót của mình, thương tiếc của mình trước cái bức tranh nó bị xâm hại, bị xuống cấp.
Tôi đề nghị hội mỹ thuật hoặc là bộ văn hóa.
Có thể là Bộ Văn hóa thì đúng hơn.
Phải thành lập được một cái nhóm nghiên cứu.
Nên nhớ rằng cái nhóm đấy phải là rất chuyên môn.
Rất công tâm và chuyên môn, đưa những cái chuyên gia sơn mài.
Thậm chí cả những cái nghệ nhân rất lão luyện.
Như tôi chẳng hạn thì tôi nói là.
Tôi cũng chả cần đến kinh phí gì nếu mà.
Bảo tàng thành phố mà họ kêu gọi, họ cần đến những kinh nghiệm của tôi có thể tôi cũng sẵn sàng.
Nếu có được một cái việc nghiêm túc như thế thì chúng ta sẽ cố gắng.
Xem xét lại.
Trong con mắt của các nhà chuyên môn.
Những người có kinh nghiệm.
Bàn bạc với nhau.
Tìm ra một cái giải pháp.
Tôi cho rằng.
Chúng ta có đủ năng lực.
Để xem xét lại việc này.
Để cứu được.
Chừng nào chừng đấy và ít nhất.
Là nếu như muốn giữ hiện trạng.
Cũng vẫn cứ là phải có can thiệp.
Qua ý kiến vừa rồi của họa sĩ Lý Trường Sơn thì có thể thấy rằng.
Cái tương lai của bức tranh sơn mài.
Bảo vật quốc gia.
Bức sơn mài của họa sĩ Nguyễn Gia Trí.
Không phải là đã chấm hết tại đây.
Nó vẫn còn có khả năng cứu vãn được ở một chừng mực nào đấy.
Tất nhiên ở đây nó đòi hỏi cái sự vào cuộc của những cơ quan quản lý, những người mà thực sự là.
Rất có trách nhiệm trong cái việc này.
Tuy nhiên chúng ta đang.
Nói tới một trong 164 trường hợp.
Và đây là một bảo vật.
Trong 164 bảo vật quốc gia mà chúng ta đang có.
Cái điều mà tôi quan tâm ở đây ấy.
Là khi đã được công nhận là bảo vật quốc gia.
Thì không phải là chỉ trao cho nó một cái tên.
Một cái danh hiệu.
Mà kèm theo đó là một chế độ về.
Chế độ về trùng tu, vân vân.
Thì liệu với các bảo vật khác?
Của 163 cái còn lại thì nó đang ở trong một cái tình trạng thế nào ạ?
Nó có đáng lo hay không thưa ông?
Thì tôi nghĩ là.
Chúng ta phải có một cái chế tài.
Phải có được một cái quy định rất rõ ràng này.
Các cái công trình cổ.
Không được có một sự can thiệp.
Thô bạo nào cả.
Vẫn phải giữ được cái tinh thần cổ.
Và nếu mà chúng ta cứ can thiệp thì nó mất hết tất cả cái hiện trạng đấy và chúng ta chả còn cái gì hết.
Đối với một quốc gia thì với.
164 cái hiện vật và cổ vật như là di tích.
Thì cũng chưa phải là nhiều.
Bởi vì chúng ta vẫn đang tiếp tục để khẳng định những cái giá trị.
Thì hiện nay chưa được công nhận.
Thì rõ ràng chúng ta phải xem lại cả cái quy chế, cái chế tài.
Để mà giao cái trách nhiệm.
Cho những cái cơ quan.
Quản lý, những đơn vị quản lý.
Bởi vì ngay cả những cái di tích trên một cái địa bàn ở một địa phương chẳng hạn.
Thì hàng ngày.
Ai sẽ là cái người mà chịu trách nhiệm?
Nếu như nó có những cái dấu hiệu của cái sự vi phạm, của cái sự xâm hại.
Ngay trong một cái tác phẩm ở bảo tàng cũng vậy, nó cũng có thể nó xuống cấp hàng ngày.
Thì bây giờ với những tác phẩm mà đang có những cái dấu hiệu như vậy.
Trách nhiệm nào sẽ đặt ra đối với những cái người đứng đầu những cái cơ quan mỹ thuật chẳng hạn?
Nó không chỉ đơn thuần là.
Cái việc mà anh bảo vệ để an toàn nhất.
Cái bảo vật quốc gia ở trong một cái bảo tàng.
Mà nó còn cả những cái đội ngũ.
Chuyên gia, chuyên viên.
Cán bộ nhân viên.
Ở một cái nơi phải có cái trách nhiệm chung.
Để mà bảo vệ tác.
Với những cái người mà có thể là phát hiện ra.
Đưa ra những cái lộ trình.
đưa ra những phương án để mà
Để mà trùng tu.
Mà bảo dưỡng.
Thì cái yếu tố này hiện nay vẫn đang là một cái khoảng trống.
Chúng ta đếm đầu ngón tay những cái người.
Mà thực sự có thể tin cậy được.
Về cái tiếng nói chuyên môn của họ.
Câu chuyện này phải chăng nó cũng cần phải được điều chỉnh.
Mà bằng quy định rõ ràng ấy.
Ai chịu trách nhiệm và có bị kỷ luật?
Hay là có một hình thức xử phạt nào hay không?
Tôi thấy hầu như là không ai nói tới cả.
Bất cứ một cái gì đó.
Ví dụ một cái người mà chọc vào lốp xe máy.
Của một người khác đã bị phạt rồi.
Chưa bàn đến cái chuyện anh dám phá hoại.
Một cái bảo vật quốc gia.
Cho nên là việc dứt khoát là bạn phải đền.
Tôi chưa bàn về cái chuyện kỷ luật.
Tôi nói là bạn phải đền.
Phải đền theo một cách nào đó.
Tất cả các bảo tàng thế giới này.
Thì cái người gọi là conservator.
Tức là cái người phụ trách về cái việc bảo dưỡng.
Và phục chế là trách nhiệm lớn nhất.
Trong việc động chạm đến những cái bức tranh.
Chứ không phải là anh giám đốc.
Anh giám đốc không có quyền nào.
Để mà can thiệp bức tranh cả.
Khi nào cái người chịu trách nhiệm.
Về bảo dưỡng.
Và phục chế.
Người ta đồng ý thì mới được.
Cái người ấy phải chịu trách nhiệm.
Còn đây chúng ta cứ thấy chẳng thằng ai chịu trách nhiệm cả.
Rất là dở.
Chính vì thế mà tôi muốn quan tâm đến cái việc là.
Nó cũng phải có một cái cơ chế.
Cho cái việc giao trách nhiệm và chịu trách nhiệm.
Thì ít nhất là người ta còn biết biết chờn.
Khi mà động tới công việc mang tính chất chuyên môn.
Tôi nghĩ rằng là gọi là cơ chế để.
Như là anh vừa nói.
Không phải là không có.
Nhưng mà cái chế tài xử phạt của chúng ta.
Nó còn nhẹ bỗng mà ở đâu không hiện hữu.
Cho nên tôi nghĩ rằng là rất nhiều những cái trường hợp.
Đáng tiếc xảy ra và cũng không ai chịu trách nhiệm cả.
Nhưng mà qua cái sự việc này.
Thì dư luận cũng đang chờ đợi.
Kết luận cuối cùng của bộ.
Nhưng mà bây giờ để có kết luận cuối cùng của bộ.
Của lãnh đạo bộ.
Thì Sở Văn hóa Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh.
Và bảo tàng mỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh.
Phải có giải trình.
Làm rõ, thừa nhận cái trách nhiệm.
Là thuộc về ai?
Chứ hiện nay thì gần như là cũng đang là.
Một khoảng trống về thông tin.
Chỉ biết là cái câu chuyện mới vừa tiếp cận vào.
Và để mà thừa nhận một cái việc.
Lúc nào luôn luôn là cái sự đáng tiếc.
Nhưng mà đáng tiếc mà có cứu vãn nổi hay không.
Trong khi một cái việc mà tôi nghĩ rằng là.
Như cái số phận của.
Bảo vật quốc gia là cái tác phẩm.
Sơn Trung Nam Bắc của họa sĩ Nguyễn Gia Trí đấy.
Thì hiện nay.
Nó trở lại được như là.
Chúng ta ước ao đang còn mong manh lắm.
Hiện nay chưa có cái cơ sở nào.
Để chúng ta tin rằng việc này.
Sẽ sớm được hình thành.
Một cái lộ trình để tiếp cận.

Sửa chữa hay là.
Phanh lại những cái bộ mức độ.
Nó tiếp tục xuống cấp nữa.
Sau những cái cú mà va đập vừa rồi.
Tôi nghĩ rằng là dư luận cũng đang quan tâm.
Và dư luận cũng rất mong muốn.
Qua cái sự việc này.
Thì bởi vì đây là một cái lĩnh vực nó hết sức nhạy cảm.
Nó là hình ảnh.
Báu vật của văn hóa quốc gia.
Bây giờ nếu mà các tác phẩm khác.
Các cái di tích khác.
Các hiện vật khác, các cái cổ vật khác.
Mà tiếp tục bị xâm hại.
Một cái cách bất thình lình như thế.
Số phận của vườn Xuân Trung Đông Bắc.
Thì tôi nghĩ rằng là hiện nay khó lòng mà nhà nước kiểm soát hết được.
Thưa hai vị khách mời của chương trình.
Như vậy là qua những gì mà chúng ta trao đổi.
Và đặc biệt là từ cái trường hợp cụ thể.
Là sự xuống cấp.
Do bị can thiệp một cách thô bạo.
Của bức sơn mài Vườn Xuân Trung Nam Bắc.
Của cố họa sĩ Nguyễn Gia Trí ấy.
Thì người ta thấy rằng quả thực.
Là các cái bảo vật quốc gia của chúng ta hiện nay.
Rõ ràng họ đang rất là mong manh.
Bởi một cái cơ chế.
Về bảo tồn và trùng tu.
Chưa được thực hiện một cách thực sự là nghiêm túc.
Và trên tinh thần cầu thị.
Ý kiến của các vị cũng đã cho thấy.
Cần phải đẩy mạnh cái việc đưa khoa học vào.
Trong cái công tác này.
Cũng như là có những cái chế tài.
Thật là nghiêm khắc.
Trong việc giao trách nhiệm.
Và chịu trách nhiệm.
Xử phạt nữa.
Tôi hy vọng rằng với tất cả những cái giải pháp có thể.
Mà chúng ta nghĩ tới.
Trước mắt hạn chế được cái mức độ hư hại.
Của cái tác phẩm cụ thể.
Là vườn xuân Trung Nam Bắc.
Và nhìn rộng ra nữa.
Là các cái bảo vật quốc gia khác.
Từ đó thì chúng ta mới hy vọng rằng.
Chúng ta có thể giữ gìn được cái khối di sản.
Mà cha ông để lại.
Một cách tốt hơn nữa.
Một lần nữa thì rất cảm ơn các vị đã tham gia.
Và chia sẻ quan điểm của mình.
Trong chương trình Góc nhìn văn hóa của chúng tôi ngày hôm nay.